Ngoài ra thì hiện trên Biển Đông cũng mới hình thành một áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách Khánh Hòa khoảng 300 km, cách Ninh Thuận khoảng 280 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đi vào khu vực từ Khánh Hòa cho đến Bình Thuận và sẽ suy yếu thành một vùng áp thấp.
Trên biển dự báo sẽ có gió mạnh, sóng lớn cao từ 2 đến 4 mét.
Từ chiều nay thì trên đất liền khu vực ven biển từ Bình Định đến Ninh Thuận cũng có gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành công điện về việc chủ động ứng phó áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão và khắc phục hậu quả mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bảo đảm an toàn tính mạng của người dân và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố từ Quảng Trị đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Khẩn trương ra soát, triển khai công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Trong đó tập trung hướng dẫn, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên biển, ven biển.
Triển khai biện pháp bảo đảm an toàn dân cư trong trường hợp xảy ra mưa lũ lớn.
Các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi và Thừa Thiên Huế tập trung khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, cứu trợ lương thực cho các hộ có nguy cơ thiếu đói.
Khắc phục nhanh các tuyến giao thông, hồ đập bị sự cố, xử lý bảo đảm vệ sinh môi trường sau khi lũ rút.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo bố trí lực lượng, phương tiện.
Sẵn sàng hỗ trợ địa phương triển khai công tác ứng phó và khắc phục hậu quả áp thấp nhiệt đới, bão, mưa lũ theo đề nghị của địa phương.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với các địa phương chỉ đạo khắc phục nhanh sự cố sạt lở trên các tuyến giao thông chính.
Để bảo đảm giao thông an toàn, thông suốt, nhất là trên tuyến quốc lộ 1A và đường sắt Bắc Nam.
Bộ Tài nguyên và Môi trường theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, mưa lũ, dự báo thông tin kịp thời để các cơ quan liên quan.
Và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó, hướng dẫn, giám sát việc vận hành liên hồ chứa theo thẩm quyền.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương và các bộ ngành khác có liên quan theo chức năng quản lý nhà nước.
Và nhiệm vụ được giao, chủ động chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hồ đập, bảo vệ sản xuất, hệ thống điện.
Và kịp thời hỗ trợ địa phương khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, mưa lũ.
Chủ động chỉ đạo triển khai biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến thực tế, bảo đảm kịp thời, hiệu quả, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trước những diễn biến của áp thấp nhiệt đới và bão trên Biển Đông, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc chủ động triển khai công tác ứng phó với bão, mưa lũ và chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Chủ động triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão, mưa lũ trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Theo thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, hiện có 239 tàu cá với 1.286 lao động đang hoạt động trên các vùng biển.
Trong đó hoạt động xa bờ, vùng biển giữa Biển Đông và Đông Nam quần đảo Trường Sa có 170 tàu cá với 998 lao động.
Hoạt động gần bờ và đi về trong ngày, vùng biển các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận có 69 tàu cá với 288 lao động.
Số phương tiện còn lại đang neo đậu tại các bến bãi địa phương.
Tất cả chủ phương tiện tàu cá trên đều đã nhận được thông tin về tình hình diễn biến áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Chủ động di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm và thường xuyên liên lạc được về với gia đình.
Theo dự báo thì Khánh Hòa là một trong những địa phương sẽ chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão số 9.
Vì vậy, các biện pháp chuẩn bị ứng phó với bão đang được Công an tỉnh Khánh Hòa tích cực triển khai.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại thành phố Nha Trang. Alo, alo, yêu cầu bà con chằng chống tàu thuyền đúng quy định để đảm bảo tài sản của mình. Áp thấp nhiệt đới đang tiến vào bờ và có thể mạnh lên thành bão. Yêu cầu bà con thực hiện đúng quy định. Những lời nhắc nhở được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
alo alo yêu cầu bà con chẳng chống tàu thuyền đúng quy định để đảm bảo tài sản của mình
Áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang mạnh lên thành cơn bão số 9 và có khả năng đổ bộ vào tỉnh Khánh Hòa. Phối hợp với lại lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, lực lượng trạm biên phòng ở cảng Hòn Rớ để hướng dẫn bà con.
Tuyên truyền cho bà con về cái việc mà cảnh báo về cái việc mà nguy cơ cơn bão sắp đổ bộ. Đồng thời.

lực lượng cảnh sát giao thông và công an tỉnh khánh hòa liên tục phát loa tuyên truyền tại các địa bàn sung yếu khu vực tránh tru bão của tàu thuyền
Túc trực, tuần tra trên biển, nhắc nhở bà con ngư dân nhanh chóng về bờ, tìm nơi tránh trú an toàn. Đối với các lồng bè nuôi trồng thủy sản trên vịnh, đơn vị cũng bố trí tổ công tác tăng cường tuyên truyền, hỗ trợ nhân dân chằng néo phương tiện, lồng bè, chủ động các phương án di rời, đảm bảo an toàn tài sản, tính mạng trước khi áp thấp có thể mạnh lên thành bão, đổ bộ vào đất liền. Từ ngày hôm nay cho đến tối ngày mai là lực lượng chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, là cương quyết là không để cho những cái phương tiện là xuất bến. Chúng tôi sẽ tuyên truyền đến từng chủ phương tiện, từng chủ bè là buộc nếu bão, nếu khả năng bão có thể xảy ra trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa thì buộc phải di dời những phương tiện và bè về nơi cho bão an toàn. Thời điểm này tại Khánh Hòa, thời tiết đã bắt đầu cho thấy sự ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão đang ngày càng rõ nét. Các hoạt động vận chuyển, đánh bắt trên biển đã bị tạm dừng từ 18 giờ ngày 25 tháng 10. Công tác tuyên truyền phòng chống bão đang tiếp tục được lực lượng công an Khánh Hòa chủ động triển khai một cách quyết liệt, bằng mọi cách phải đảm bảo an toàn tài sản, sức khỏe, tính mạng của nhân dân. Mưa lớn kéo dài không ngớt khiến cho nhiều tuyến giao thông, nhất là đường về các huyện miền núi vùng sâu của tỉnh Quảng Nam bị sạt lở nặng, giao thông ách tắc. Các địa phương trong tỉnh đã huy động tối đa lực.
yêu cầu bà con thực hiện đúng quy định
Ninh, Quế Lâm của huyện Nông Sơn, xã Trà Mai, Trà Gion của huyện Nam Trà My và nhiều nơi trên quốc lộ 24C, giao thông đã trở lại bình thường. Lượng đất đá sạt lở vùi lấp trên các tuyến tỉnh lộ 617 và 618 thuộc địa phận các xã Tam Quang, Tam Huyệt của huyện Núi Thành đã được.

yêu cầu bà con thực hiện đúng quy định

Trên cả nước đều có người từ vùng dịch trở về địa phương, trong đó hơn 1.000 người xét nghiệm dương tính.
Nhiều chuyên gia dịch tễ cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch từ người di cư về địa phương.
Nếu không làm tốt công tác kiểm soát cách ly trong bối cảnh vaccine chưa kịp phủ sâu rộng.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Sau 10 ngày thực hiện nghị quyết số 128, về cơ bản hiện nay thì chúng ta đã kiểm soát được dịch tại các địa bàn trọng điểm.
Tuy nhiên, sau khi nới lỏng giãn cách, lượng người đi lại từ vùng có dịch về các địa phương lớn.
Và đã xuất hiện nhiều ổ dịch mà nguồn lây chủ yếu là từ những người trở về từ vùng dịch.
Hiện một số tỉnh như Phú Thọ, Thanh Hóa, Nam Định hay một số địa phương ở khu vực Tây Nam Bộ.
Đã ghi nhận nhiều ca bệnh liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong Sáng Phương Nam.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin được cảm ơn biên tập viên Nam Hà. Hoàng Trí.
Thưa quý vị, vào tối ngày 25 tháng 10, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn gửi Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin ý kiến về việc tổ chức tiêm phòng vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đó, văn bản nêu rõ thực hiện công văn số 8688 của Bộ Y tế về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Ngày 22 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố đã ban hành kế hoạch số 3000.
Về việc tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại tp hcm.
Trong khi chờ Bộ Y tế hướng dẫn, Sở Y tế kính đề nghị Viện Pasteur Tp hcm chấp thuận cho phép sử dụng loại vaccine của Pfizer.
Để tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi và hướng dẫn tập huấn chuyên môn.
Để đảm bảo căn cứ chuyên môn khi tổ chức tiêm vaccine cho nhóm trẻ này.
Sở Y tế mong muốn Viện trưởng Viện Pasteur sớm xem xét.
Và có ý kiến chỉ đạo để tp hcm có cơ sở thực hiện.
Theo cổng thông tin Covid 19 tp hcm, tính lũy kế từ ngày 27 tháng.
Bốn, thành phố đã tiêm 12 749 752 mũi tiêm.
Trong đó mũi 1 là 7 146 125, mũi 2 là 5 603 627. Thưa quý vị.
Hiện tỷ lệ tiêm chủng mũi 1 vaccine ngừa Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai đạt trên 100%, mũi 2 là hơn 50%.
Công tác tiêm chủng cho người trưởng thành trên địa bàn của tỉnh vẫn đang được tập trung đẩy nhanh.
Trong đó, theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh.
Là không được bỏ sót đối tượng tiêm chủng và việc tổ chức tiêm chủng phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Những ngày qua, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa tiếp tục tiêm mũi 2 vaccine ngừa Covid-19 cho người dân.
Trong đó có lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Chỉ riêng điểm tiêm tại khu phố 2 của phường đã có khoảng 500 người dân đến tiêm chủng trong một buổi.
Để đảm bảo trật tự và phòng chống dịch, phường đã huy động các lực lượng công an, đoàn viên thanh niên, dân quân tự vệ.
Thường xuyên nhắc nhở người dân đến tiêm chủng phải thực hiện 5K, đặc biệt là giữ khoảng cách.
Em là đoàn viên thanh niên của phường Trảng Dài.
Em tham gia công việc hỗ trợ y tế.
Tuyên truyền giới thiệu với mọi người về ý thức bảo vệ phòng chống Covid-19, thông điệp 5K.
Đeo khẩu trang mọi lúc mọi nơi, xịt khuẩn, mọi người đều chấp hành.
Tại điểm tiêm ở khu phố 2 phường Long Bình, dự kiến có khoảng 300 người dân đến tiêm.
Công tác tổ chức tại điểm tiêm được chuẩn bị từ sớm.
Trước đó, khu phố đã thông báo đến từng tổ nhân dân về khung giờ để tiêm để tránh tối đa tập trung đông người và mất trật tự.
Anh em đến rất sớm để công tác chuẩn bị bàn ghế cho bà con.
Ghế sẽ cách 2 mét và thực hiện đúng 5K.
Hướng dẫn cho bà con ai đến trước ngồi trước và đến sau ngồi sau.
Và phối hợp với khu phố trưởng.
Mình sẽ báo cho các tổ nhân dân, tổ nào trích từ giờ khung giờ này và đến khung giờ nào.
Và khi bà con chích xong là có một đội ngũ tình nguyện viên anh em cập nhật thông tin luôn cho bà con.
Hiện tỷ lệ tiêm chủng vaccine ngừa Covid 19 mũi 1 của Đồng Nai đã đạt hơn 100%.
Bao gồm cả người ngoài tỉnh, người nước ngoài đang làm việc và sinh sống trên địa bàn.
Tuy nhiên vẫn còn 4 địa phương có tỷ lệ tiêm chủng dưới 95% gồm các huyện Tân Phú, Thống Nhất, Định Quán, Cẩm Mỹ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 của tỉnh Đồng Nai yêu cầu rà soát.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm cho người dân ở những địa phương này, không được bỏ sót đối tượng.
Đồng thời tiếp tục tập trung tiêm mũi.
Những người đúng đối tượng là phải tiêm.
Còn những người không đúng đối tượng chúng ta đã đưa ra, không đưa vô danh sách.
Do đó đã đúng đối tượng thì phải tiêm đủ 100%.
Để tạo nên miễn dịch cộng đồng.
Không được phép tiêm sót.
Và đây cũng là quyền lợi của công dân.
Chúng ta phải làm sao?
Tiêm cho đủ công dân.
Do đó bây giờ vô cái đợt tiêm mũi 2.
Thì chúng ta cứ rà xem công dân nào chưa tiêm mũi 1.
Chúng ta vẫn tiêm bổ sung cho người ta.
Còn vẫn thúc đẩy tiêm mũi 2.
Theo cái kế hoạch.
Tiêm cho người trên 50 tuổi.
Tiêm cho công nhân.
Tiêm cho shipper.
Đồng Nai vừa được Bộ Y tế phân bổ thêm 500.000 liều vaccine AstraZeneca.
Hiện tỉnh đang tiến hành tiêm đợt 16 và 17.
Với số lượng hơn 600.000 liều vaccine.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã chấp thuận.
Rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca.
Xuống ít nhất 4 tuần.
Nếu được người tiêm đồng thuận.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 10.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Trên địa bàn thành phố.
Còn hơn 50 phương tiện kinh doanh vận tải.
Chưa đổi biển theo quy định.
Theo quy định của Bộ Công an.
Từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn.
Các phương tiện kinh doanh vận tải không làm thủ tục.
Cấp đổi sang biển số vàng.
Sẽ vi phạm với lỗi.
Không thực hiện đúng quy định về biển số.
Theo nghị định 100 của chính phủ.
Và bị phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân.
Và từ 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.
Do đó, phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Yêu cầu các tổ chức cá nhân đang hoạt động kinh doanh vận tải.
Liên hệ cơ quan đăng ký xe.
Để làm thủ tục cấp đổi biển số vàng.
Quá trình đổi biển số sẽ không gây ảnh hưởng.
Đến việc kinh doanh của người dân.
Thời gian làm thủ tục đổi biển số vàng.
Các ngày trong tuần từ thứ hai đến chủ nhật.
Tại bốn địa điểm.
Địa điểm thứ nhất là số 282 Nơi Trang Long.
Phường 12, quận Bình Thạnh.
Địa điểm số 2 là số 1366 Huỳnh Tấn Phát.
Phường Phú Mỹ, quận 7.
Địa điểm thứ ba là số 212 quốc lộ 1A.
Phường Tân Phú, tp Thủ Đức.
và địa điểm thứ bốn là số một nghìn năm trăm linh chín
1509 đường Nguyễn Ánh Thủ, phường Trung Mỹ Tây, quận 12.
Hôm qua ngày 25 tháng 10.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Cao Tiến Dũng và đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân.
Huyện Long Thành.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh.
Về tình hình thực hiện dự án thu hồi đất.
Bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Và đi kiểm tra thực tế tiến độ các công trình xây dựng.
Tại khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh.
Cho biết, dự án xây dựng hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Khu tái định cư Lộc An Bình Sơn.
Đã cơ bản hoàn thành công tác thi công.
Trong đó đã nghiệm thu hoàn thành đối với 5 công trình ưu tiên.
Với các công trình hạ tầng xã hội.
Như ủy ban, trường học, chợ.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên bị chậm tiến độ.
Theo dự kiến trong năm 2000.
Sẽ có 5 trên 11 công trình hoàn thành.
Làm việc với Ủy ban nhân dân huyện Long Thành.
Và các đơn vị liên quan.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Tiến Dũng.
Yêu cầu tập trung hơn nữa để đẩy nhanh tiến độ dự án.
Thực hiện nghiệm thu từng phần.
Sớm đưa vào sử dụng đối với các hạng mục thiết yếu.
Để phục vụ người dân.
Đảm bảo cái đưa vào sử dụng phục vụ cho người dân.
Trước những cái công việc mà.
Trước các hạng mục.
Mà người dân cần muốn có sớm.
Đó là điện, nước.
Mấy cái này là.
Có rồi thoát nước để người dân còn đấu vào.
Cái hệ thống xây nhà của họ.
Họ cho thoát ra.
Đấy, mấy cái việc như thế.
Tính toán những cái.
Cái hạng mục chúng ta làm.
Ngoài ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Yêu cầu huyện Long Thành sớm hoàn thành chi trả tiền đền bù.
Hỗ trợ cho tất cả người dân vùng dự án.
Trong năm 2021.
Hiện khu tái định cư Lộc An Bình Sơn.
Đã có 104 hộ gia đình đang xây dựng nhà cửa.
Hội đồng xét tái định cư cấp huyện.
Để xét đủ điều kiện bố trí tái định cư.
Cho hơn 1,3 ngàn hộ.
Trong đó đã có 982 hộ đã có quyết định phê duyệt tái định cư.
Và 737 hộ.
Đã được bốc thăm nhận đất xây dựng nhà cửa.
Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm.
Đã trả hồ sơ vụ sai phạm.
Trong chuyển nhượng 32 hectare đất công.
Ở Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Cho cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm.
Để tiếp tục làm rõ một số nội dung.
Theo đó, Viện Kiểm sát yêu cầu điều tra làm rõ.
Việc định giá tài sản để xác định chính xác.
Giá trị tài sản của công ty Tân Thuận.
Tại thời điểm công ty này.
Và công ty Quốc Cường Gia Lai.
Ký hủy hợp đồng chuyển nhượng phần đất.
Đã đền bù tại dự án khu dân cư Phước Kiển.
Thời điểm công ty Tân Thuận.
Và công ty Quốc Cường Gia Lai.
Ký hợp đồng chuyển nhượng một phần dự án khu dân cư ven sông.
Cũng như thời điểm khởi tố vụ án.
Nhằm xác định chính xác tài sản của nhà nước.
Bị thất thoát.
Tương ứng với các thời điểm trên của dự án trong vụ án.
Yêu cầu điều tra xác định trách nhiệm.
Của các cá nhân thuộc công ty Quốc Cường Gia Lai.
Và xác định rõ.
Việc thu hồi tài sản bị thất thoát trong vụ án.
Đồng thời làm rõ.
Việc cấp giấy chứng nhận của các cá nhân.
Tại khối A khu 4.
Thuộc dự án khu dân cư ven sông.
Đã được công ty Quốc cường Gia Lai đầu tư xây dựng hoàn thiện.
Và bàn giao cho khách hàng như thế nào.
Xác định trách nhiệm dân sự.
Của các cá nhân liên quan đến hậu quả thiệt hại.
Thất thoát tài sản của nhà nước.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát cũng yêu cầu xác định trách nhiệm.
Của hai người khác.
Nguyên là lãnh đạo và cán bộ văn phòng Thành ủy tp hcm.
Và yêu cầu bổ sung kết quả xử lý.
Về mặt đảng của các bị can.
Là đảng viên trong vụ án.
Mới đây, ca sĩ Vy Oanh.
Tiếp tục lên làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm.
Liên quan đến đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Có phát ngôn được cho là xúc phạm uy tín danh dự.
Sau một ngày hợp tác cùng với cơ quan điều tra.
Vy Oanh cùng với một số nghệ sĩ.
Gửi đơn tố cáo nhân vật này.
Đã có chia sẻ với Sáng Phương Nam.
Về những diễn biến của vụ kiện.
Lần làm việc thứ hai.
Với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Ca sĩ Vy Oanh gửi thêm đơn yêu cầu.
Khởi tố vụ án đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Về một số hành vi được cho là.
Làm nhục người khác, vu khống.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vụ kiện này gây chú ý dư luận.
Bởi là động thái của nghệ sĩ hướng đến bà Hằng.
Nhưng không liên quan minh bạch từ thiện miền Trung.
Con tôi, gia đình tôi.
Sức khỏe của tôi.
Đứa bé trong bụng của tôi.
Lúc đó thực sự mà nói.
Nếu tôi không cố gắng thì tôi còn không biết là con tôi sẽ như thế nào.
Càng như vậy lại càng phải ý thức.
Càng phải quyết tâm bằng mọi giá.
Phải lấy lại cái sự trong sạch cho mình.
Cho con tôi, cho gia đình tôi.
Ủng hộ tôi trong cái việc này.
Cũng như là ủng hộ những anh chị em.
Mà thời gian vừa qua.
Cũng đã bị vu khống xuyên tạc giống như tôi đang bị.
Bên cạnh xác minh đơn tố cáo của ca sĩ Vy Oanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng nhận nhiều đơn tương tự với người bị tố cáo là bà Nguyễn Phương Hằng.
Nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi.
Vợ chồng Công Vinh Thủy Tiên.
Đã nộp đơn và đang trong quá trình xác minh.
Tôi sẽ đứng trên cương vị.
Là một người công dân bình thường.
và đang được sống trong một xã hội văn minh hiện đại.
Việc một người dân bị suốt ngày.
Lăng nhục, chửi rủa.
Rồi vu khống trên cộng đồng mạng.
Điều quan trọng nhất hiện tại bây giờ là.
Không phải chúng ta cứ suốt ngày ngồi ở trên mạng.
Rồi đôi co, rồi tranh luận.
Rồi cãi nhau ở trên mạng để làm gì?
Chỉ là mất thời gian thôi.
Và không có một ý nghĩa gì hết.
Tôi cho rằng những lời nói của bà Phương Hằng căn.
Cứ trên những cái giấc mơ.
Mà bà đó nhìn thấy.
Tôi cho rằng cái căn cứ này hoàn toàn không có cơ sở.
Không đúng các quy định của pháp luật.
Nói về chứng cứ.
Về góc nhìn đối với các nghệ sĩ.
Rõ ràng bản thân của họ là gì?
Họ là những người bị xúc phạm.
Về danh dự nhân.
Để làm cho những người này.
Không thể ngóc đầu lên được trong xã hội.
Và trong nghề nghiệp.
Nếu các nghệ sĩ có sai.
Họ có ăn chặn tiền từ thiện.
Những cái người quyên góp.
Cho những nghệ sĩ này.
Họ được quyền làm đơn tố cáo.
Tố cáo những nghệ sĩ này.
Và nếu như trong trường hợp có cái dấu hiệu.
Hình sự thì cơ quan cảnh sát điều tra.
Sẽ khởi tố.
Truy tố về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Vụ khiếu kiện của ca sĩ Vy Oanh.
Liên quan chủ yếu đến vấn đề nhân phẩm.
Và đời sống cá nhân.
Bị xúc phạm.
Hiện chưa có động thái pháp lý ngược lại.
Từ phía của bà Nguyễn Phương Hằng.
Với ca sĩ này.
Còn đối với đơn khởi kiện.
Của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh.
Nghệ sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi.
Và công viên Thủy Tiên.
Với nhân vật này.
Thì có tính chất phức tạp hơn.
Bởi cơ quan cảnh sát điều tra nhiều tỉnh thành.
Nhận đơn tố giác ngược lại.
Cho rằng có dấu hiệu thiếu minh bạch.
Khi giải ngân từ thiện.
Do đó cơ quan công an đang phối hợp.
Với nhiều địa phương miền Trung.
Xác minh thông tin.
Để xử lý song song các yêu cầu khiếu kiện.
Của hai phía.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Người dân làng nghề Hữu Bằng.
Huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Còn phải sống chung với ô nhiễm.
Đến bao giờ?
Bỏ qua những lời đàm tiếu.
Người phụ nữ nhân vật sống đẹp ngày hôm nay.
Vẫn miệt mài với công việc thiện nguyện.
Chuyển sang một số tin tức về giao thông.
Theo Chánh văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trần Hữu Minh.
Tháng 10 năm 2021.
Tính từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 14 tháng 10.
Toàn quốc xảy ra 798 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 377 người.
Và làm bị thương 573 người.
So với tháng cùng kỳ năm 2020.
Tai nạn giao thông tiếp tục giảm.
Cả ba tiêu chí.
Trong đó giảm 542 vụ.
Tương đương 40.
Giảm 216 người chết.
tương đương ba mươi sáu bốn mươi hai
Và giảm 482 người bị thương.
tương đương bốn mươi năm sáu mươi chín
Trong số các vụ tai nạn giao thông.
Đường bộ xảy ra nhiều nhất.
Với 789 vụ.
Làm chết 367 người.
Bị thương 573 người.
Giảm 40,94% số vụ.

Và 45,58% số người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước.
Kế đến là đường thủy.
Với 6 vụ tai nạn xảy ra.
Làm chết 7 người.
Không có người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước.
Tăng 200% về số vụ.
Và tăng 600% về số người chết.
Tuyến đường sắt xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết ba người.
Không có người bị thương.
Tăng 50% về số vụ.
Và tăng 200% về số người chết.
Nhưng giảm 100% số người bị thương.
Tuyến hàng hải.
Không xảy ra tai nạn giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải.
Vừa có văn bản gửi Cục Hàng không Việt Nam.
Cục Đường sắt Việt Nam.
Dừng yêu cầu kê khai bản cam kết.
phòng chấm dịch covid mười chín
Đối với hành khách.
Văn bản do Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Lê Anh Tuấn ký nêu rõ.
Cục Hàng không Việt Nam và Cục Đường sắt Việt Nam.
Chỉ đạo các hãng hàng không, tổng công ty đường sắt.
Dừng yêu cầu hành khách đi máy bay và đi tàu.
Kê khai bản cam kết phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian thực hiện bắt đầu từ giờ ngày 25 tháng 10.
Các đơn vị trên yêu cầu hành khách.
Tiếp tục thực hiện khai báo y tế trực tuyến.
Tại ứng dụng pc covid.
Mục khai báo di chuyển nội địa.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng lây nhiễm dịch bệnh khác.
Theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày hôm qua, hai đoàn kiểm tra của Bộ Giao thông Vận tải.
Đã bắt đầu kiểm tra việc mở lại vận tải khách.
Của năm lĩnh vực.
Gồm đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt và hàng không.
Theo đó, đoàn kiểm tra công tác tổ chức hoạt động vận tải.
Tại Sở Giao thông Vận tải.
Các tỉnh thành phố, các cảng hàng không.
Ga đường sắt, bến xe, đơn vị vận tải.
Trạm dừng nghỉ trên đường bộ, cảng, cảng bến thủy nội địa.
Nơi xếp dỡ hàng hóa.
Đợt kiểm tra lần này để đánh giá lại.
Và tìm giải pháp thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Của lĩnh vực vận tải trên phạm vi cả nước.
Thời gian kiểm tra sẽ kéo dài trong quý 4 năm nay.
Vài năm trở lại đây, tình trạng ô nhiễm rác thải.
Tại làng Mộc, xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Ngày càng trầm trọng hơn.
Sau một thời gian phát triển nóng thì đến nay.
Đất nông nghiệp gần như không còn giá trị canh tác.
Thay vào đó, nhà xưởng mọc lên trên đất nông nghiệp.
Kéo theo những hệ lụy tiêu cực với môi trường.
Mà có lẽ rất nhiều năm sau nữa.
Cũng sẽ khó có thể khắc phục được.
Khu vực bãi tập kết rác thải tự phát.
Nằm trên tuyến đường liên xã.
Nối liền Dị Nậu và Hữu Bằng.
Rác thải sinh hoạt, rác thải của làng nghề.
Được tập trung tại đây.
Theo người dân, những năm trước đây.
Phía trong khu vực này có một điểm.
Tập kết rác thải.
Tuy nhiên do không có sự quản lý.
Và sự thiếu ý thức của một bộ phận người dân.
Rác được đổ bừa bãi.
Và được xử lý bằng phương pháp đốt. Cái lượng rác nó quá nhiều, dân nó sản xuất nhiều lên nó nhiều. Đó. Mỗi lần đốt lên như này thì bọn chị ngửi thấy mùi độc hại như thế nào? Bây giờ đốt thì có cái hóa chất thì độc hại thì mình hít vào thì độc. Thì bây giờ cũng phải chịu thôi, ra làm nào được. Nó đổ khắp nơi đấy, đổ tràn lan đổ.
Thậm chí cả bên môi trường nó đổ ra đường cái.
Nó có đủ vào bãi rồi.
Ruộng thì cũng không canh tác được.
Nhất là cái ruộng của bên dị để đây.
Thì nó cũng ảnh hưởng đến người ta.
Không cấy được người ta bỏ khom đấy.
Thế này thì cứ ở đây cho thời gian nữa.
Thì nó thì hết muội thì chết rồi đấy.
Giờ cảm thấy mắt hoe cả ra.
Nhiều khi khói nó bám đen hết cả người.
Tuy rằng có biển cấm đổ.
Và nếu vi phạm sẽ bị phạt.
Nhưng mỗi ngày vẫn có hàng chục.
Thậm chí hàng trăm xe chở rác nối đuôi nhau đến đây tập kết rác. Ngày nó 20-30 chuyến rồi đấy. Rác thải mình nguy hại có cả Em không biết đây.
thậm chí hàng trăm xe chở rác

Tình trạng ô nhiễm và vứt rác thải bừa bãi như thế này.
Đã kéo dài nhiều năm qua.
Và môi trường ngày càng ô nhiễm.
Nghiêm trọng. Để tìm hiểu thêm thông tin về vấn đề này, phóng viên chúng tôi đã đến Ủy ban nhân dân.
Có lẽ đã giải thích lý do tại sao.
Dù chủ trương của Thủ tướng Chính phủ.
Là phát triển kinh tế.
Nhưng không đánh đổi môi trường sống.
Nhưng người dân ở Hữu Bằng.
Vẫn hàng ngày hàng giờ chịu cảnh ô nhiễm.
Thưa quý vị, tặng hàng nghìn suất quà.
Cùng với 11 tấn rau củ quả cho người dân nội đô.
Và tiêu thụ hơn 100 tấn nông sản.
Cho nông dân khu vực ngoại thành.
Chúng tôi đang nhắc đến những đóng góp của chị Đào Thị Lương, chủ nhiệm câu lạc bộ nữ doanh nhân huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội trong những ngày dịch bệnh căng thẳng vừa qua.
Sống đẹp ngày hôm nay, mời quý vị cùng gặp gỡ với chị Lương, người phụ nữ bỏ qua những lời đàm tiếu, luôn miệt mài với công việc thiện nguyện.
Dù bận rộn với công việc tại hợp tác xã sản xuất, kinh doanh rau củ quả của mình, nhưng chị Lương chưa bao giờ quên việc giúp đỡ người khác.
Nhận được thông tin nhiều đoàn xe máy của người lao động tiếp tục di chuyển từ các tỉnh phía Nam về quê qua địa bàn Hà Nội.
Cũng mọi người cũng chung tay. Những lời tâm sự mộc mạc của chị Đào Thị Lương vừa rồi đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Chúc quý vị một ngày mới nhiều niềm vui. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.